Ngày hôm nay, cơ quan điều tra Bộ Công an khám xét toàn bộ hệ thống cửa hàng điện thoại Nhật Cường Mobile.
Trong đó có cửa hàng chính tại địa chỉ số 33 Lý Quốc Sư, Hà Nội.
Theo tra cứu hồ sơ doanh nghiệp, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Nhật Cường Mobile được thành lập vào năm 2001, dựa trên lĩnh vực kinh doanh bán lẻ về điện thoại di động và thiết bị công nghệ.
Đến năm 2014, Nhật Cường Mobile đã có 10 cửa hàng bán lẻ, một trung tâm bảo hành Nhật Cường Service tại Hà Nội.
Công ty này có 1 nhân viên trên địa bàn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tính tới năm 2015, Nhật Cường mở rộng với 20 cửa hàng trên toàn quốc và trở thành top 5 nhà bán lẻ điện thoại hàng đầu tại Việt Nam.